Tin an ninh trật tự, một ổ nhóm đánh bạc lựa chọn địa điểm là lán trại nằm biệt lập cách xa khu dân cư, ít người qua lại, vừa bị công an huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An triệt xóa, bắt giữ 5 đối tượng.
Ngoài việc nằm xa khu dân cư thì việc lựa chọn các lán trại nằm biệt lập còn để các đối tượng dễ quan sát và tẩu thoát nếu bị phát hiện.
Nhiều đối tượng tham gia đánh bạc trong ổ nhóm này đã có tiền án về nhiều tội danh.
Sau thời gian áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Nghĩa Đàn đã phá thành công chuyên án, bắt 5 đối tượng đều trú tại huyện Nghĩa Đàn đang đánh bạc dưới hình thức đánh bài ba cây, thu giữ tại chiếu bạc trên 90 triệu đồng tiền mặt, một bộ bài tú lơ khơ, một xe ô tô bán tải, 5 điện thoại di động.
Hiện công an huyện Nghĩa Đàn đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án. Hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Lý Nhân.

Nguyễn Văn Huy 24 tháng tù giam, hình phạt bổ sung là 10 triệu đồng và bị cáo Phạm Văn Lưu 36 tháng tù giam, hình phạt bổ sung là 20 triệu đồng về tội buôn bán hàng cấm.
Sáng nay trên quốc lộ 4A đoạn qua thôn Khuổi Sao, xã Chi Lăng, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong và một người bị thương.
Thời điểm xảy ra tai nạn, xe ô tô bán tải biển kiểm soát 29H 46542 do ông Bùi Quang Huy trú tại thành phố Hải Phòng điều khiển, chạy hướng Cao Bằng Lạng Sơn, bất ngờ bị mất lái và lao xuống vực bên phải, khiến cho lái xe và một hành khách trên xe tử vong, người còn lại bị thương.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân, Ban An toàn giao thông huyện Tràng Định đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo lực lượng chức năng phối hợp giải quyết, đưa người bị thương đi cấp cứu, đồng thời phân luồng điều tiết giao thông và hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với đối tượng Vũ Tuấn An, 44 tuổi, trú tại xã Tân Hiệp, huyện Long Thành để điều tra về hành vi cướp giật tài sản. Trước đó, khi phát hiện bà Nguyễn Thị Vệ, 68 tuổi, quê tỉnh Bình Phước đang nghe điện thoại, Tuấn An điều khiển xe máy áp sát cướp giật chiếc điện thoại.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó. Vũ Tuấn An là đối tượng nghiện ma túy và đã từng bị đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Thưa quý vị, bảo đảm tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông, trong đó xử lý vi phạm và chấn áp các loại tội phạm là nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu của lực lượng chức năng.
Công an các tỉnh thành đã và đang tập trung tối đa lực lượng triển khai các nhiệm vụ.
Để người dân đón Tết trong an toàn, ghi nhận tại tỉnh Bắc Giang.
Mỗi dịp Tết đến, không ít những trường hợp đã cố tình sử dụng pháo nổ trái phép, gây nguy hiểm đến tính mạng, ảnh hưởng trực tiếp đến trật tự công cộng và bị xử lý theo quy định pháp luật.
Chính vì vậy, công tác vận động tuyên truyền đến người dân chính là chìa khóa để giữ vững, đảm bảo tình hình an ninh trật tự nói chung.
Từng thôn làng đều được cán bộ công an xã xuống trực tiếp để phổ biến. Trao đổi với anh Lâm là anh em công an xã đến các hộ.
Thứ nhất là tuyên truyền, hai nữa là các hộ thực hiện ký cam kết phòng chống pháo nổ. Trên tuyên truyền chúng tôi cũng 100% ủng hộ và nhất trí cái không tàng trữ chất nổ, chất cấm và vũ khí đấy, quân dụng cũng nhất trí. Chúng tôi ở đây 100% là cam kết ký là cam kết cho gia đình và học sinh.
Với nhiều hình thức tuyên truyền khác nhau, từ đó mỗi người dân chính là những người truyền tải thông điệp sống và làm việc theo quy định pháp luật một cách rộng rãi.
Công an xã tuyên truyền chúng tôi cũng cam kết là Tết là không dùng pháo nổ, không sử dụng trái phép những vũ khí tự chế. Tăng cường công tác trực ban, thường trực sẵn sàng chiến đấu, đảm bảo cái lực lượng và phương tiện sẵn sàng xử lý các cái tình huống phức tạp xảy ra trên địa bàn, phục vụ nhân dân đón Tết bình an và an ninh trật tự.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, các đơn vị nghiệp vụ đã lên kế hoạch phòng ngừa để kịp thời phát hiện và ngăn chặn các đối tượng vi phạm hình sự về buôn lậu và ma túy.
Về việc thực hiện cái kế hoạch tấn công trấn áp tội phạm trong cái dịp trước và trong và sau Tết Nguyên đán thì hôm nay đội triển khai tổ chức họp để quán triệt.
Một là phân công nhiệm vụ đối với các đồng chí về các cái mục tiêu.
Cái chỉ tiêu công tác để thực hiện cái việc cao điểm để thực hiện tốt thì các đồng chí cần nâng cao cái tinh thần trách nhiệm.
Thứ nhất là mỗi đồng chí phải bám sát cái địa bàn, bám sát cái đối tượng để có các cái biện pháp, đặc biệt là làm các công tác phòng ngừa.
Ngoài việc đấu tranh với các loại tội phạm, công tác đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông nói chung được triển khai đồng bộ.
Các đơn vị tập trung xử lý những trường hợp vi phạm là nguyên nhân chính dẫn đến các vụ tai nạn.
Như vi phạm về nồng độ cồn và quá tốc độ cho phép.
Thưa quý vị, việc kiểm soát, kiểm tra về vi phạm nồng độ cồn được Công an tỉnh Bắc Giang triển khai một cách đồng đều và rộng rãi khắp các tuyến đường.
Từ quốc lộ cho đến đường nội thành, các tổ công tác được chia thành nhiều đường khác nhau để kiểm soát, kiểm tra tất cả các phương tiện di chuyển trên các tuyến đường.
Ý thức của người dân tăng cao.
Chính vì vậy, hàng trăm phương tiện được kiểm tra, chỉ rất ít trường hợp vi phạm.
Tuần tra khép kín và tuần tra 24/24 giờ đảm bảo xuyên suốt ngày và đêm, thậm chí là xuyên suốt trong Tết.
Tập trung xử lý các phương tiện tham gia giao thông mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Chúng tôi đã chốt tất cả các tuyến đường, kết hợp giữa chốt điểm và tuần tra lưu động trong nội đô.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông của lực lượng chức năng.
Kết hợp với ý thức và trách nhiệm của mỗi người dân sẽ tạo nên một xã hội và cái Tết an toàn, vui tươi.
Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa triệt phá đường dây mua bán thận liên tỉnh, khởi tố và bắt giữ các bị can.
Gồm Từ Công Nguyên sinh năm 1985, cầm đầu đường dây mua bán thận, Đặng Hoàng Bích Ân sinh năm 1982, Nguyễn Trường Sơn sinh năm 1990.
Nguyễn Ngọc Diễm sinh năm 1990 về tội mua bán bộ phận cơ thể người.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định các đối tượng trong đường dây tội phạm này đều là những người từng bán thận của mình.
Nên biết các thủ tục và nhu cầu tìm người bán, người mua thận ở các bệnh viện.
Các đối tượng có thủ đoạn hoạt động rất tinh vi, sử dụng mạng xã hội để liên hệ trao đổi, che giấu hành vi phạm tội.
Địa bàn hoạt động rộng, liên quan đến nhiều địa phương và đã thực hiện chót lọt nhiều vụ môi giới mua bán thận với số tiền hưởng lợi từ hàng chục.
Cho đến hàng trăm triệu đồng người bán cũng như người mua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố 16 đối tượng để điều tra về các hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, lưu hành tiền giả và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trong vụ án này, cơ quan điều tra đã phát hiện thu giữ gần 10 kg ma túy tổng hợp các loại, hơn 200 viên thuốc lắc.
Hai khẩu súng quân dụng, một khẩu súng thể thao.
Và 30 viên đạn các loại.
Trước đó, Công an quận Bình Thạnh phát hiện triệt xóa băng nhóm tội phạm mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Do Phạm Ngọc Đức, biệt danh là Đức Khỉ, trú tại quận Bình Thạnh cầm đầu và đối tượng Nguyễn Ngọc Tiền giữ vai trò giúp sức.
Tiếp tục mở rộng điều tra, Công an quận Bình Thạnh phát hiện Phạm Ngọc Đức mua ma túy của Lâm Huỳnh Minh Mẫn.
Chú thành phố Thủ Đức và Lê Ngọc Thành, chú quận 10 bán lại để hưởng tiền tranh lệch.
Bằng nhóm đối tượng Lê Ngọc Thành hoạt động hết sức manh động, sẵn sàng sử dụng vũ khí nóng để chống trả lực lượng chức năng.
Và giải quyết các đối tượng cạnh tranh trong việc mua bán ma túy.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy, lưu hành tiền giả do đối tượng Phạm Ngọc Đức cầm đầu.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức chọn quyền nhị phân, gọi tắt là BO, vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt phá thành công.
Bắt 12 đối tượng với tổng số tiền đánh bạc là hơn 200 tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định Hà Văn Hiếu, chú tỉnh Đồng Nai là đối tượng cầm đầu đường dây.
Còn tại Nghệ An, cầm đầu đường dây đánh bạc là Lê Công Tuấn Anh, sinh năm 1996, giúp việc đắc lực cho Tuấn Anh còn có Phan Trọng Huy, Trương Văn Công.
Ngoài bốn đối tượng trên, đường dây đánh bạc của Hiếu còn có rất nhiều đại lý cấp nhỏ hơn tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Đến nay, Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với công an các địa phương.
Bắt khám xét tổng cộng 12 đối tượng, tăng vật thu giữ 16 điện thoại di động các loại, hai bộ máy tính bản, ba máy tính xách tay, một CPU.
Bước đầu cơ quan điều tra đã chứng minh tổng số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc trong các trang mạng từ đầu năm 2023 đến nay là khoảng 200 tỷ đồng.
Do có mâu thuẫn với một thanh niên khác, Phúc nảy sinh ý định và mua súng về phòng thân thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày 6 tháng 2.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Cao Nguyễn Hoàng Phúc, sinh năm 2004, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, 2 năm tù về tội tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Vào khoảng tháng 6 năm 2023, do có mâu thuẫn từ trước với một đối tượng tên Huy, Phúc tìm mua súng để phòng thân.
Thông qua mạng xã hội, Phúc đã liên hệ đặt mua một khẩu súng hiệu ZP5 với giá 3,5 triệu đồng, được tặng kèm 4 viên đạn.
Khi nhận được súng và đạn, Phúc bắn thử hai phát ở cánh đồng trống và nhờ bạn gái quay video lại.
Tiếp đó, Phúc chở bạn gái đến gặp Huỳnh Quốc Bình sinh năm 2007 tại tiệm tóc Huỳnh Hoa ở cùng xã để cho Bình xem khẩu súng và video lúc bắn thử rồi đem về nhà cất giấu.
Bình điện thoại hỏi mượn Phúc súng đem về tiệm tóc Huỳnh Hoa cất giấu thì bị công an huyện Châu Thành kiểm tra, phát hiện thu giữ khẩu súng trên.